Trâu bò thì thu nhập nó nhiều hơn, phân cho vào ruộng này được thu nhập tiền này cứ được nhiều hơn các loại. Các loại ví dụ như là cây gì nhiều ạ? Cây ngô là cây gạo là cứ được ít hơn trâu bò. Trâu bò thì phải được nhiều hơn. Chăm sóc thì mình chú ý như là có dịch bệnh này cái gì mình chăm sóc cho tốt.
Thì cho bò nó mới không có bệnh gì thì mình cứ tiêm phòng mãi cho nó không có bệnh.
Thì nó mới lớn nhanh, mình chăn nó tốt nó thì mới lớn nhanh.
Đây là con đường vào thôn Mạ Khao của xã Cao Tân.
Chỉ vài năm trước, đây chỉ là con đường mòn hun hút để vào thôn với cách duy nhất là đi bộ.
Bữa cơm hàng ngày của người dân cũng chỉ là mèn mén và rau xanh.
Với quyết tâm thay đổi cuộc sống, quyết tâm có hạt gạo trắng để ăn.
Anh Giàng Á Báo, một người con của đồng bào Mông, thôn Mạ Khao đã mạnh dạn đi học lái máy xúc.
Có nghề trong tay, sau một thời gian lái thuê cho người khác.
Tích lũy được ít vốn cộng với khoản vay ưu đãi từ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bắc Nẵm.
Anh đã tự mua một chiếc máy xúc với giá 650 triệu đồng.
Từ khi có máy xúc, anh Páo mở đường cho người dân trong thôn Mạ Khao đi lại.
Đồng thời khai phá ruộng nước cho bà con trong thôn.
Bên cạnh đó, anh được nhiều người dân trong và ngoài thôn thuê mở đường, san ủi, tạo thành ruộng.
Hàng năm nếu thời tiết thuận lợi, trừ mọi chi phí, chiếc máy xúc cũng đem về cho gia đình anh hàng trăm triệu đồng.
Đến nay, anh Páo đã trả hết nợ và giúp không ít bà con trong thôn khai phá nhiều diện tích đất ruộng để gieo cây lúa.

anh báo đã trả hết nợ và giúp không ít bà con trong thôn mạ khao được có nhiều diện tích đất ruộng để gieo cây lúa
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, nhất là đồng bào dân tộc Mông, việc thay đổi những suy nghĩ của đồng bào là điều không dễ dàng.
Tuy nhiên, những người con của các thôn bản, đồng bào dân tộc Mông như các anh Ma Văn Páo, Lò Văn Tu, Sùng Văn Ki, Hầu Văn Sùng.
Với nỗ lực vươn lên, tìm tòi hướng đi mới trong phát triển kinh tế, đã trở thành tấm gương sáng để đồng bào Mông ở huyện Bắc Nẵm nói riêng.
Và toàn tỉnh Bắc Kạn nói chung học tập và làm theo.
Bởi lẽ, chỉ khi từ bỏ được những tập quán lạc hậu, tìm ra cách làm mới trong phát triển kinh tế.
Thì cuộc sống của bà con mới từng bước thoát khỏi nghèo khó và ấm no hơn. Từ một dân tộc mà du canh du cư đến thời điểm hiện tại bây giờ là đã là có xây dựng gia đình kinh tế, phải nói là có một số hộ là về cái kinh tế gia đình rất là ổn định.
Có một số hộ là cũng bước vào buôn bán nhỏ lẻ và cũng có tư duy làm ăn tốt rồi.
Ví dụ như là có một số ở Tày Nùng còn chưa có công trình nhà vệ sinh nhưng mà người Mông ở đây sẵn sàng người ta đầu tư làm rất tốt.
So với trước kia thì đối với cộng đồng dân tộc Mông thì cũng thay đổi hơn rất nhiều đấy.
Từng năm, hàng năm là cái tỷ lệ hộ đói nghèo cũng giảm rất đáng kể. Thế là kinh tế cũng được phát triển.
Đối với.
Các thôn có dân tộc Mông người ta xuống như là thôn Phiêng Lủng, rồi là như là thôn Nà Hoi, thôn Khâu Vai.
Thì họ cũng xuống đối với các thôn vùng thấp này để mua đất ruộng, mua đất ở để sinh sống ở dưới cộng đồng vùng thấp.
Như việc buôn bán, đặc biệt là buôn bán trâu bò, đại gia súc, người ta đi mua bán và nuôi về nuôi vỗ béo mà bán ra lãi lời rất là lãi.
Chia tay những người như anh Páo, anh Tu, anh Sùng, anh Kỳ khi ánh mặt trời đã dần khuất sau những dãy núi.
Trong mỗi phóng viên chúng tôi tràn đầy niềm tin, tương lai không xa với sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, xây dựng kết cấu hạ tầng nông thôn như điện, đường, hệ thống thông tin liên lạc thuận lợi.
Những người Mông ở Bắc Kạn có thay đổi trong tư duy, nếp nghĩ hay cách làm này sẽ vững tâm vươn tới cuộc sống.
Ấm no, hạnh phúc và họ sẽ là tấm gương tiêu biểu để cho nhiều hộ đồng bào dân tộc Mông khác của tỉnh miền núi Bắc Kạn học tập vươn lên làm giàu trên chính mảnh đất quê hương.